Thời điểm sau mưa lũ, người dân tỉnh Quảng Bình phải đối mặt với muôn vàn khó khăn.
Bên cạnh nỗi lo khôi phục nhà cửa và sản xuất để ổn định đời sống.
Thì cuộc sống của bà con còn bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi tình trạng ô nhiễm môi trường.
Và dịch bệnh sau mưa lũ.
Trước thực trạng này, các câu lạc bộ du lịch Quảng Bình đã thực hiện hoạt động thiện nguyện hết sức ý nghĩa.
Đó là phát động việc thu mua rác thải nhựa và túi ni lông sau lũ để góp phần hạn chế ô nhiễm môi trường.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Sau lũ, những con đường về các làng quê trở nên sơ xác, khắp các ngả đường đều tràn ngập rác thải.
Tường rào bờ tre và những hàng cây phủ đầy túi ni lông và rác.
Rác là vì hắn trôi từ trên nguồn nó về nè, rồi là đồ đạc đồ trong nhà họ trôi, vậy là gom lại rồi xốp xiếc, nói chung là từ trên nguồn hắn trôi về nữa mình cứ dạt lại đấy vì các nơi là lũ lụt là coi như nói chung là hắn trôi đồ đi lung tung nữa đó. Để giúp bà con nâng cao nhận thức giữ gìn môi trường sống sau lũ.
Các thành viên câu lạc bộ du lịch Quảng Bình đã khảo sát, tuyên truyền vận động bà con.
Tại nhiều địa phương thu gom rác thải, đồng thời tổ chức thu mua lại rác thải nhựa và túi ni lông.
Với giá từ 20.000 đến 30.000 đồng một kg.
Trong cái thời gian mà bão lũ thì câu lạc bộ cũng đã triển khai những cái hoạt động mang 17.000 suất cơm đến cho bà con.
Và khắc phục cái hậu quả sau lũ.
Trong cái quá trình đi cùng đồng hành cùng với bà con thì nhận thấy là cái lượng rác thải.
Đổ về rất là nhiều thông qua các cái nhà hảo tâm cũng bày tỏ cái nguyện vọng mong muốn được cùng đồng hành.
Với bà con, với chính quyền để hỗ trợ bà con giải quyết một cái phần rác thải.
Thì cũng đã nhận được sự ủng hộ của các nhà hảo tâm.
Thì từ đó thì nhóm mới có điều kiện để mà thực hiện cái dự án là xử lý rác ni lông.
Hoạt động thu mua rác thải giúp bà con vùng lũ của câu lạc bộ du lịch Quảng Bình.
Đang được triển khai tại hai huyện Quảng Ninh và Lệ Thủy.
trong đó ưu tiên khai rác thải
Các điểm ngập rác nặng bước đầu đã tạo sự lan tỏa và góp phần nâng cao ý thức của cộng đồng.
Trong việc làm sạch môi trường, phòng chống dịch bệnh sau lũ.
Tuy nhiên, để bảo vệ môi trường sinh thái bền vững, cần có sự vào cuộc mạnh mẽ.
Của các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương để việc làm này được lan rộng.
Và trở thành phong trào thường xuyên nhằm bảo đảm môi trường cho nhân dân sau mỗi mùa mưa lũ.